Đảng bộ tỉnh Yên Bái tổ chức khai mạc trọng thể Đại hội đại biểu lần thứ 19.
Nhiệm kỳ 2020-2025, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo đại hội, cùng dự có đồng chí Phùng Quốc Hiển.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Nhiệm kỳ qua, Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Yên Bái đã đoàn kết, năng động, sáng tạo.
Tận dụng tối đa tiềm năng lợi thế, thu hút mọi nguồn lực, khơi dậy mạnh mẽ sức mạnh nội sinh.
Phát huy nhân tố con người, đa dạng hóa, huy động nguồn lực hơn 50.000 tỷ đồng.
Đầu tư kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội tăng 45% so với nhiệm kỳ trước.
Trong buổi làm việc đầu tiên, đại hội đã thảo luận đóng góp ý kiến cho các dự thảo văn kiện.
Đại hội Đảng bộ tỉnh, dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng, bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh.
Khóa 19 và giới thiệu lấy phiếu nhân sự Bí thư Tỉnh ủy khóa 19, nhiệm kỳ.
Đại hội Đảng bộ tỉnh Yên Bái kết thúc vào ngày 24 tháng 9.